Chào mừng kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng ngày 13 tháng 5, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế đã tổ chức chương trình.
Tuổi trẻ Thừa Thiên Huế với biển đảo quê hương năm hai nghìn.
Chương trình nhằm tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền biển đảo sâu rộng trong cán bộ đoàn viên thanh niên.
Nằm trong chuỗi hoạt động của chương trình Tuổi trẻ Thừa Thiên Huế với biển đảo quê hương.
Triển lãm sẽ là không gian để các bạn đoàn viên, sinh viên, các đồng chí cán bộ đoàn.
Cán bộ hội sinh viên chiêm ngưỡng những hình ảnh, những khoảnh khắc đẹp về biển đảo của đất nước Việt Nam chúng ta.
Bên cạnh đó, triển lãm nhằm giúp các đại biểu hiểu thêm về những hoạt động, phong trào thiết thực của các cơ sở đoàn.
Dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế cũng đã tổ chức hội nghị tập huấn.
Bồi dưỡng kiến thức về biển đảo cho đội ngũ cán bộ, đoàn viên thanh niên, sinh viên trên địa bàn.